Tháng 1, ông Nguyễn Dân Huy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Trúc Bạch cho biết, trước diễn biến dịch bệnh phức tạp, số ca nhiễm tăng nhanh, nhiều F0 tại nhà cần được hướng dẫn và chăm sóc cả về thể chất lẫn tâm lý. Do vậy, phường lập mô hình y tế online trực tuyến, hoạt động 24/7, sử dụng mạng xã hội để truyền tải thông tin nhanh nhất.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trạm thường xuyên cung cấp các bài luyện tập thể chất, tinh thần, chế độ dinh dưỡng hoặc các cẩm nang chăm sóc người bệnh cũng như hướng dẫn công tác phòng chống dịch.
Người dân và các F0, F1 nếu có bất cứ thắc mắc hoặc cần hỗ trợ về thông tin, thuốc chữa bệnh, nhu yếu phẩm, các nhu cầu khác, chỉ cần thông tin đến trạm y tế online và sẽ được hỗ trợ ngay.
Sau 2 ngày thành lập, trạm liên tục cập nhật các hướng dẫn điều trị, chăm sóc F0 tại nhà và giải quyết nhiều trường hợp kịp thời, được người dân hưởng ứng.
Theo ông Huy.
Mô hình tư vấn online giúp giảm bớt áp lực cho tuyến y tế cơ sở.
Bác sĩ Chu Thị Hợp, phụ trách trạm y tế phường Trúc Bạch cho biết, đơn vị chỉ có 6 nhân viên y tế thay phiên đi tiêm, trực điện thoại và xử lý F0 nên rất quá tải.
Việc lập trạm y tế online tuy còn mới nhưng phần nào hỗ trợ y bác sĩ giải quyết được nhiều trường hợp hơn.
Bác sĩ cũng chia sẻ, tất cả thành viên có thể nghe điện thoại bất cứ lúc nào, F có vấn đề sức khỏe, chuyển nặng hay cần thuốc sẽ được nhân viên y tế trực tiếp xử lý.
Người dân cần hỗ trợ có thể liên hệ qua trang fanpage chính thức của trạm là trạm y tế online phường Trúc Bạch hoặc đường dây nóng 039.
Địa chỉ trạm y tế phường ở số 2 phố Trúc Bạch, phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội.
Trước đó, Hà Nội đã thành lập các tổ, nhóm gia lô kết nối với người dân.
Admin nhóm có thể là trưởng trạm y tế, kết nối với cả nhà thuốc tư nhân lẫn phòng khám trong group để liên tục có hỗ trợ F điều trị tại nhà.
Ngoài ra, thành phố còn có mạng lưới thầy thuốc đồng hành, hỗ trợ tư vấn qua điện thoại.
Trường hợp F có 3 đến 4 yếu tố nguy cơ, bác sĩ sẽ báo y tế địa phương để chuyển cấp cứu.
Bản tin dịch COVID-19 ngày 17 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết có 16.378 ca mắc COVID-19 tại 62 tỉnh, thành phố.
Hà Nội vẫn nhiều nhất với gần 3.000 ca. Trong ngày có hơn 20.000 bệnh nhân khỏi. Cà Mau bổ sung thêm.
tính từ mười sáu h ngày mười sáu h
Tính từ 16 h ngày 16 tháng 1 đến 16 h ngày 17 tháng 1, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 16.378 ca nhiễm mới.
Trong đó 53 ca nhập cảnh và 16.325 ca ghi nhận trong nước, tăng 682 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố, với 11.178 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 2.955 ca, Đà Nẵng 924 ca, Hưng Yên.
675 ca, Bình Định 640 ca, Hải Phòng 638 ca, Bình Phước 609 ca, Bến Tre 588 ca, Khánh Hòa 556 ca, Bắc Ninh 486 ca, Trà Vinh 472 ca, Đắk Lắc 413 ca.
Cà Mau 403 ca, Thanh Hóa 358 ca, Quảng Ninh 346 ca, Vĩnh Long 340 ca, Quảng Ngãi 331 ca, Tây Ninh 316 ca, Hải Dương.
262 ca, Thừa Thiên Huế 262 ca, Bắc Giang 259 ca, Vĩnh Phúc 253 ca, Thái Nguyên 239 ca, Lâm Đồng 220 ca, Quảng Nam 220 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 204 ca, Nam Định 204 ca, Bà Rịa Vũng Tàu 188 ca, Hòa Bình 185 ca, Nghệ An.
174 ca, Đắk Nông 158 ca.
Phú Thọ 145 ca, Tuyên Quang 144 ca, Thái Bình 133 ca, Hà Giang 121 ca, Cần Thơ 114 ca, Kiên Giang 113 ca, Bạc Liêu 106 ca, Phú Yên 106 ca, Gia Lai 100 ca, Hà Nam 98 ca, Hậu Giang 95 ca, Lạng Sơn 92 ca, Bình Thuận 82 ca.
Trăng 82 ca, Quảng Bình 80 ca, Ninh Bình 77 ca, Lào Cai 66 ca, Yên Bái 65 ca, Sơn La 63 ca, Con Tum 61 ca, Đồng Tháp 61 ca, Bình Dương 59 ca, An Giang 59 ca, Điện Biên 55 ca, Đồng Nai 55 ca, Tiền Giang 42 ca, Quảng Trị 40 ca, Long An 39 ca, Ninh Thuận 35 ca, Lai Châu 26 ca, Cao Bằng 19 ca và Bắc Kạn.

Sở Y tế Cà Mau đăng ký bổ sung 5.366 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi giả soát, bổ sung đầy đủ thông tin tại Cà Mau.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó là Tây Ninh giảm 130 ca, Lạng Sơn giảm 129 ca, Khánh Hòa giảm 120.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Cà Mau tăng 270 ca, Trà Vinh tăng 177 ca, Thái Nguyên tăng 127 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.155 ca mỗi ngày.
Đến nay, tại Việt Nam đã ghi nhận 68 ca mắc COVID-19 do biến chủng Omicron, đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội 1 ca, Quảng Nam 27 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 30 ca, Hải Dương 1 ca.
Hải Phòng 1 ca, Thanh Hóa 2 ca, Đà Nẵng 3 ca, Khánh Hòa 2 ca và Long An 1 ca.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2 045.290 ca nhiễm, đứng thứ 28 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 143 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 20.725 ca nhiễm.
Ngày 17 tháng 1 năm 2022, Bộ Y tế ban hành công văn số 271 BIT TTRB về việc chấn chỉnh việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp.
Xây dựng kế hoạch phòng chống dịch covid mười chín đáp ứng yêu cầu, đảm bảo an toàn phòng chống dịch covid mười chín cho SEA Games 31.
Tăng cường thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân hiểu về chiến lược thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Không mặc cảm, kỳ thị những người nhiễm hoặc nghi nhiễm covid mười chín.
Người dân về từ các địa bàn có nguy cơ chủ động khai báo với cơ quan y tế địa phương để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe, lấy mẫu xét nghiệm và áp dụng các biện pháp phòng bệnh theo quy định.
Chỉ đạo các địa phương tăng cường giám sát, phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ nhiễm covid mười chín tại cộng đồng.
Các trường hợp có biểu hiện ho, sốt để kịp thời khoanh vùng, cách ly, xử lý triệt để ổ dịch không để lây lan, bùng phát rộng, đồng thời triển khai tốt các hoạt động y tế, tránh lây nhiễm chéo trong cách ly, khu phong tỏa.
Về tình hình tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín, trong ngày 16 tháng 1 có 897.167 liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 168 960 116 liều. Trong đó, tiêm mũi 1 là 78.
618 347 liều, tiêm mũi 2 là 72 437 514 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung hoặc tiêm nhắc và mũi 3 liều cơ bản là 17 904 2.